Chiều ngày 29 tháng 3, Phòng Cảnh sát Kinh tế PC46 Công an tỉnh Đắk Lắk đang tiếp tục điều tra mở rộng một vụ mua bán, sản xuất các sản phẩm từ ngà voi phát hiện trên địa bàn thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk.
Vào trưa ngày 27 tháng 3, đội chống buôn lậu phòng BC46 đã bắt quả tang đối tượng Đinh Thị Việt Hà, sinh năm 1987, trú tại tỉnh Đắk Lắk, đang vận chuyển gần 5 kg hàng hóa nghi là ngà voi.
Tiếp tục tiến hành khám xét nơi ở của Hà, cơ quan công an còn thu giữ khoảng 3 kg các sản phẩm nghi sản xuất từ ngà voi.
Hà khai nhận đã mua lại ngà voi của một số người không rõ họ tên, địa chỉ rồi về sản xuất ra các sản phẩm trên mang đi tiêu thụ ở trong tỉnh Đắk Lắk và một số tỉnh khác để bán kiếm lời.
Số ngà voi chủ yếu nhập lậu từ nước ngoài về Việt Nam. Toàn bộ các sản phẩm nghi sản xuất từ ngà voi, Hà thừa nhận đều không có hồ sơ chứng minh nguồn gốc hợp pháp.